Ung thư đại tràng là căn nguyên gây tử vong đứng thứ tư trên thế giới và đứng thứ năm tại Việt Nam.
Nếu được phát hiện và điều trị ở giai đoạn đầu, tỷ lệ chữa khỏi lên tới 90%.
Theo thống kê của Globocan năm 2020, Việt Nam đã ghi nhận gần 16.000 ca mắc ung thư đại tràng mới.
Hơn 8.200 ca tử vong vì căn bệnh này.
Bệnh thường gặp ở những người trên 50 tuổi, tuy nhiên những năm trở lại đây, tỷ lệ mắc bệnh tăng nhanh ở giới trẻ.
Hiện đây là bệnh lý ung thư phổ biến đứng hàng thứ 5 tại Việt Nam.
Chỉ đứng sau ung thư gan, ung thư phổi, ung thư vú và ung thư dạ dày.
Ung thư đại trực tràng là bệnh lý xuất hiện do những tế bào vùng đại tràng có những bất thường.
Trong quá trình phân bào dẫn đến việc tăng sinh và phân chia không kiểm soát.
Những tế bào ung thư đại tràng có thể xâm lấn ra xung quanh hoặc di chuyển đến các cơ quan khác được gọi là sự di căn.
Ung thư đại tràng xuất hiện do xảy ra một vài đột biến không thể hồi phục trong cấu trúc DNA của tế bào đại tràng.
Từ đó khiến chúng liên tục tăng sinh về số lượng và không tuân thủ theo chương trình chết của tế bào.
Do đó ung thư đại tràng có thể gặp ở bất cứ giới tính và độ tuổi nào.
Tuy nhiên, sẽ có một số yếu tố nguy cơ làm tăng tỷ lệ mắc bệnh như tuổi tác.
Phần lớn những người mắc bệnh trên 50 tuổi, có người thân như bố mẹ, anh chị em ruột hoặc con cái đã từng mắc ung thư đại tràng.
Ung thư đại trực tràng hoặc ung thư ruột.
Người Mỹ gốc Phi có nguy cơ mắc ung thư đại tràng cao hơn so với những người thuộc chủng tộc khác.
Người có tiền sử mắc các loại ung thư khác, bệnh nhân có khối polyp kích thước trên 1 cm ở đại trực tràng.
Người có thói quen lạm dụng rượu bia, thuốc lá.
Người thừa cân, béo phì.
Người có lối sống và chế độ ăn uống kém khoa học.
Ung thư đại tràng ở giai đoạn sớm thường rất kín đáo, ít khi xuất hiện những triệu chứng gợi ý bệnh.
Tuy nhiên, một số dấu hiệu dưới đây có thể gợi ý bệnh ung thư đại tràng như đại tiện khó khăn.
Đây là biểu hiện xuất hiện ở giai đoạn sớm nhưng ít được để ý.
Người bệnh có thể thường xuyên cảm thấy đau bụng dưới, mót rặn, đi ngoài không hết hoặc táo bón, tiêu chảy kéo dài, thay đổi chất phân.
Có thể phân khô hoặc rắn thành từng cục nhỏ hoặc phân nát, phân lẫn nhảy máu.
Một số người bệnh có thể gặp máu đỏ tươi bám xung quanh phân.
Người bệnh ung thư đại tràng thường sút cân rất nhanh từ 5 đến 10 cân một tháng.
Rối loạn tiêu hóa, đây là một biểu hiện thường gặp của bệnh.
Người bệnh thường cảm thấy chán ăn, ăn không ngon miệng, đầy bụng, khó tiêu, thậm chí là bụng trướng to kéo dài và có xu hướng tăng dần.
Suy nhược cơ thể, biểu hiện gồm mệt mỏi, thường xuyên hoa mắt, chóng mặt, giảm khả năng lao động nặng hoặc tập trung trí óc.
Cùng lắng nghe những lưu ý của tiến sĩ bác sĩ Phạm Bình Nguyên, Trung tâm Tiêu hóa Gan Mật, Bệnh viện Bạch Mai cho người bệnh ung thư đại tràng.
Những lưu ý của chúng tôi thì là bệnh nhân trong quá trình điều trị thì cố gắng trong giai đoạn đầu thì 1 tháng đến 2 tháng đi kiểm tra một lần.
Nhưng mà khi mà giai đoạn ổn định rồi thì bệnh nhân nên 3 tháng hoặc 6 tháng đi kiểm tra tầm soát lại một lần.
Tầm soát bằng gì? Chúng ta có thể bằng siêu âm bụng hoặc chụp CT bụng đánh giá xem liệu có những cái di căn hay không, hoặc bằng xét nghiệm máu để đánh giá xem bệnh nhân có bị thiếu các vi chất hay không, hoặc là có các marker ung thư trong máu như thế nào, có tiến triển lên hay không.
Đấy là những cái biện pháp mà chúng ta cần phải làm ít nhất sau này khi giai đoạn ổn định là 3 tháng một lần.
Và chú ý vì bệnh nhân là suy kiệt và bệnh nhân sau ung thư, rất nhiều bệnh nhân người ta ăn mà người ta sợ ăn.
Người ta sợ ăn bởi vì người ta sợ.
Nghĩ rằng ăn vào nó sẽ bị tắc ruột.
Rất nhiều người bệnh người ta nghĩ vậy.
Thì điều đấy không phải khi mà chúng ta phẫu thuật rồi hoặc chúng ta cắt qua nội soi rồi.
Thì chúng ta vẫn phải bổ sung nhiều vi chất, nhiều dinh dưỡng hơn để mà cơ thể mình cho nó duy trì được trạng thái cơ thể nó tốt.
Một số bệnh nhân là người ta chưa khi chắc đã bị ung thư tái phát nhưng mà chắc phải chết vì suy kiệt. Chết vì suy kiệt.
Vì suy kiệt thì càng gầy gò, càng yếu thì cái hệ miễn dịch chúng ta càng kém thì càng dễ làm cho việc mà.
Phát triển của tế bào ung thư nó càng phát triển lên và luôn luôn phải tránh một cái tình trạng là stress quá mức.
Nghĩ nhiều về bệnh, lạc quan vui vẻ, chịu khó tập thể dục.
Để mà giúp cho bệnh nhân và người nhà bệnh nhân mà có thể thoải mái thì chúng ta vẫn đưa ra khuyến cáo của tôi.
Đấy chính là bệnh nhân nên và người nhà nên đi tầm soát.
Chúng ta phải khuyến cáo người nhà.
Ví dụ bệnh nhân mà bị ung thư thì người nhà cũng nên.
Được đi tầm soát.
Vì một trong yếu tố di truyền cũng là một trong những cái nguyên nhân gây lên ung thư đại tràng.
Vậy thì nếu mà người nhà mà đi tầm soát để mà tránh để xem là nếu mà có polyp chúng ta phải cắt.
Thì đấy là một cái biện pháp để mà điều trị cái ung thư đại tràng sau này của người bệnh.
Hoặc là người nhà phải cố gắng đi tầm soát lại, tái khám lại định kỳ ít nhất 3 tháng mỗi lần.
Để mà tránh được những cái.
Biến chứng nguy cơ di căn lại sau này hoặc tái phát sau này.
Về mặt điều trị ung thư đại trực tràng, nếu mà ở giai đoạn muộn.
Thì nó cũng giống như rất nhiều các phương pháp khác, thì nó bao gồm các biện pháp như là phẫu thuật.
Biện pháp điều trị hóa chất.
Biện pháp điều trị tia xạ.
Và biện pháp điều trị bằng liệu pháp tế bào đích.
Những cái mà bệnh nhân ở giai đoạn cuối chúng ta có thể dùng những thế để mà ngăn chặn.
Khối u phát triển.
Tuy nhiên thì nếu mà để.
Ở giai đoạn muộn rồi thì những cái biện pháp đấy nó chỉ là biện pháp tạm thời mà khó có thể là cái điều trị mà triệt căn được cho bệnh nhân.
Mà chúng ta nên được điều trị được giai đoạn sớm.
Giai đoạn sớm bây giờ thì ngay như ở trung tâm tiêu hóa gan mật của chúng tôi ở bệnh viện Bạch Mai.
thì bây giờ chúng tôi điều trị bằng cái gì
Chúng tôi với những cái polyp đại tràng to mà hoặc là polyp đại tràng dạng phẳng mà có nguy cơ ung thư hoặc là bị ung thư rồi.
Mà nó chưa xâm lấn.
Tức là nó chỉ ở lớp niêm mạc hoặc ở lớp dưới niêm mạc một chút.
Thì chúng tôi mới có thể dùng bằng biện pháp như là dùng nội soi và cắt hớt niêm mạc đại tràng hoặc là cắt tách niêm mạc đại tràng.
Cắt cái polyp đấy thì chúng tôi sẽ dự phòng ung thư và bệnh nhân tránh được một cái biện pháp phẫu thuật hoặc hóa trị sau này.
Đấy là một trong điều trị triệt căn mà gần như là không.
Bệnh nhân không phải vất vả như các biện pháp điều trị khác mà vẫn là mà vẫn có đảm bảo hiệu quả, an toàn cho bệnh nhân.
Để phòng tránh bệnh, ta cần khám sàng lọc ung thư đại tràng.
Khám sàng lọc là thực hiện các xét nghiệm tìm ung thư trước khi xuất hiện các triệu chứng và dấu hiệu.
Hay nói cách khác là giúp phát hiện sớm, khi đó các phương pháp điều trị có hiệu quả và tăng khả năng thành công hơn.
Một số xét nghiệm sàng lọc trực tràng có thể tìm và loại bỏ các khối tiền ung thư polyp trong đại tràng và trực tràng.
Polyp không phải là ung thư, nhưng theo thời gian ung thư có thể bắt đầu từ các polyp, do đó loại bỏ chúng để làm giảm nguy cơ ung thư.
Ăn nhiều rau, trái cây và ngũ cốc nguyên hạt.
Chế độ ăn bao gồm nhiều rau, trái cây và ngũ cốc nguyên hạt có liên quan đến việc giảm nguy cơ ung thư ruột kết hoặc trực tràng.
Tập thể dục thường xuyên, nghiên cứu cho thấy nếu bạn không hoạt động thể chất, bạn có thể có nhiều khả năng bị ung thư đại trực tràng.
Tích cực vận động hơn để giúp giảm nguy cơ mắc căn bệnh này.
Kiểm soát cân nặng, thừa cân hoặc béo phì làm tăng nguy cơ mắc và tử vong do ung thư đại tràng.
Có chế độ sinh hoạt lành mạnh, nói không với thuốc lá, bia và rượu. Thì cái khuyến cáo của.
cảm ơn các bạn đã theo dõi
Tùy là vào từng, nếu mà gia đình mà đã có người mà bị ung thư đại tràng rồi thì.

Mà đi nội soi đại tràng thế thì chúng ta sẽ thể là cắt được những cái polyp hoặc là đánh giá được những cái tổn thương mà mình tiềm ẩn sẵn trong mình. Ngoài ra thì chúng ta phải có một cái lối sống lành mạnh. Lành mạnh ở đây nghĩa là sao? Nghĩa là chúng ta phải duy trì trọng lượng cơ thể lý tưởng, không được tránh béo phì. Một trong những nguyên nhân mà ung thư đại tràng cũng là béo phì.
Cũng có thể gây ra được những bệnh lý về.
Tăng thêm nguy cơ ung thư đại tràng.
Hoặc là chúng ta.
Phải chịu khó bổ sung.
Nhiều chất xơ, ăn nhiều rau.
Ăn nhiều chất xơ vào thì là.
Nó sẽ tốt hơn cho hệ.
Vi sinh vật của chúng ta.
Hoặc là chúng ta phải hạn chế ăn loại.
Đặc biệt ăn đồ như đồ.
Hoặc là đồ như tôi cũng nói là cái đồ fast food.
Của giới trẻ bây giờ thì cũng phải hạn chế.
Hoặc là thịt xông khói hoặc là xúc xích.
Nướng hoặc là lúc uống có cồn.
Như bia rượu thì chúng ta phải hạn chế.
Vì nó làm ảnh hưởng đến cái hệ vi sinh vật.
Như tôi đã nói là.
Ảnh hưởng đến hệ vi sinh vật trong lòng đại tràng.
Thì đấy cũng là một trong nguyên nhân.
Mà cũng có thể nguy cơ tiềm ẩn.
Sau này nó dẫn đến được ung thư đại trực tràng.